Thưa quý vị và các bạn, tháng 6 năm 2014, Quốc hội nước ta đã thông qua Luật Hôn nhân và Gia đình sửa đổi, chính thức cho phép mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Đây là một chính sách nhân văn nhằm giúp đỡ những cặp vợ chồng không thể có con cái, ngay cả khi đã áp dụng các phương pháp kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Từ khi luật có hiệu lực vào năm 2015 cho đến nay, đã có hàng trăm em bé khỏe mạnh chào đời bằng hình thức mang thai hộ vì mục đích nhân đạo, đem đến niềm vui sống cho rất nhiều cặp vợ chồng hiếm muộn tưởng như đã vô vọng trên hành trình đi tìm kiếm một đứa con chung.
Tuy nhiên, một vài năm trở lại đây, lợi dụng chính sách nhân đạo của nhà nước Việt Nam, một số cá nhân, tổ chức trong và ngoài lãnh thổ Việt Nam đã tổ chức các đường dây mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Hành vi của những cá nhân tổ chức này không chỉ làm méo mó đi ý nghĩa nhân văn của chính sách cho phép mang thai hộ vì mục đích nhân đạo của nhà nước Việt Nam, mà nguy hiểm hơn, nó còn gây ra rất nhiều hệ lụy đau lòng, gia tăng gánh nặng đối với xã hội và dẫn tới nguy cơ mất an ninh, an toàn xã hội.
Trong chương trình Hành trình phá án kỳ này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng xem lại quá trình lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh điều tra khám phá một đường dây tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại xuyên quốc gia.

Thành quả đạt được về kinh tế thì Quảng Ninh cũng phải đối diện với không ít áp lực về an ninh trật tự.
Nhiều tổ chức tội phạm liên quan tới ma túy, mua bán người, buôn lậu thường chọn Quảng Ninh làm địa điểm tập kết trong chuỗi các hoạt động phi pháp.
Do vậy, Quảng Ninh luôn được coi là một điểm nóng và vì thế mà các lực lượng công an công tác giữ gìn an ninh trật tự ở đây thường phải căng mình để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Bên cạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm truyền thống, thì một vài năm trở lại đây, lực lượng công an nói chung và công an tỉnh Quảng Ninh nói riêng còn phải đối mặt với nhiều loại tội phạm mới với mức độ mưu mô, xảo quyệt, biến hóa rất khó lường.
Một ngày đầu tháng 8 năm 2019, Công an phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long tiếp nhận tin báo từ một người dân.

Công an phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long đã tiến hành xác minh.
Kết quả đúng như thông tin quần chúng nhân dân cung cấp.
Công an phường Cao Thắng cùng lúc tiến hành nhiều nhiệm vụ.
Một tổ công tác nhận nhiệm vụ nắm địa hình và tiếp tục theo dõi diễn biến của một số phụ nữ trên.
Một tổ khác mật phục xung quanh khu vực trung cư Cao Thắng để nắm thông tin về người phụ nữ giấu mặt.
Hàng ngày vẫn tiếp tế nhu yếu phẩm, lương thực cho nhóm phụ nữ sinh sống tại căn hộ 504.
Ngoài ra, công an phường đã làm việc riêng với ban quản lý tòa nhà để nắm thông tin về chủ nhân của căn hộ 501.

đây là phòng năm trăm linh một đây là phòng của các số nhóm người phụ nữ trên căn hộ đại học
Tất cả số này thì chỉ sinh hoạt trong.
Trong một phòng thôi, diện tích là 91 m2.
Đề nghị đồng chí là tiếp tục bố trí mạng lưới cơ sở của mình để nắm cái thông tin về cái phòng 501 này.
Kết quả nắm tình hình ghi nhận tại phòng 501 có tất cả 8 phụ nữ đang chung sống.
Trong đó 3 người có biểu hiện của phụ nữ mang thai.
Họ chủ yếu đến từ một số tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Những người này chỉ thi thoảng ra khỏi phòng trong chốc lát vào sáng sớm hoặc đêm muộn.
Hầu hết thời gian còn lại, họ ở trong phòng, không đi làm, không giao lưu, tiếp xúc với mọi người chung sống trong chung cư. Qua những thông tin của bảo chung cư.
Tức là có 8 người, đa phần là phụ nữ và đã ở đây từ 15 đến 20 ngày và hiện tại là chưa đăng ký tạm trú. Nhóm đối tượng này thì đến đây không tập trung, vì có 8 đối tượng thì có những đối tượng đến trước và có những đối tượng đến sau. Đối tượng đến sớm nhất thì đã ở chung cư được khoảng tầm gần một tháng. Những người phụ nữ không giao lưu tiếp xúc với các dân xung quanh.
Chỉ đi lại để mục đích như kiểu để đi bộ để cho nó khỏe người, người nó có dấu hiệu của cái mang thai.
Ba bốn người tập trung vào cùng mang thai.
Hệ thống thông tin và các tài liệu trinh sát, cho tới thời điểm này, chỉ huy công an phường Cao Thắng nhận định.
Nhiều khả năng tại căn hộ 501 chung cư Cao Thắng đang diễn ra hoạt động tổ chức mang thai hộ vì mục đích bất minh.
Từ nhận định trên, cơ quan điều tra tập trung lực lượng.
Quyết tâm nhanh chóng làm sáng tỏ mọi sự việc.
Danh tính chủ nhân của căn hộ 501 bước đầu được hé lộ.
Kết quả làm việc với ban quản lý chung cư cho thấy căn hộ 501 vẫn thuộc sở hữu của chủ đầu tư.
Vài tháng trước, có một phụ nữ tên Trần Thị Ba thuê với thời hạn 1 năm.
Quá trình xác minh.
Tại trung cư mini thì chỉ xác định được Trần Thị Ba là quê quán ở Nghệ An.
Ngoài ra thì có số điện thoại của Trần Thị Ba, ngoài ra thì không nắm được thông tin gì khác.
Trần Thị Ba là ai? Chị ta nằm trong số 8 phụ nữ thường xuyên có mặt tại căn hộ 501 hay không?
Và có mối liên hệ nào giữa Trần Thị Ba với nhân vật bí ẩn hàng ngày vẫn vận chuyển lương thực thực phẩm tới chung cư Cao Thắng?
Hàng loạt những câu hỏi buộc tập thể cán bộ công an phường Cao Thắng phải có lời giải trong thời gian sớm nhất.
Bởi đây là chìa khóa giúp giải mã những bí ẩn sau cánh cửa căn hộ 501.
Xác định danh tính người phụ nữ tên Trần Thị Ba lúc này trở thành ưu tiên số 1 của lực lượng công an.
Nhiều mũi trinh sát đồng loạt tỏa đi các hướng với nhiệm vụ xác minh danh tính người phụ nữ tên Trần Thị Ba.
Cùng lúc, một tổ trinh sát vẫn kiên trì.
Dõi theo những biến động của nhân vật thường ngày vẫn đưa thực phẩm đến chung cư Cao Thắng.
Để trả lời câu hỏi về sự liên đới giữa người này với Trần Thị Ba.
Các trinh sát trong quá trình bám theo đã bí mật gọi vào số điện thoại mà Trần Thị Ba để lại trong hợp đồng thuê nhà.
Tại căn hộ chung cư ở Cao Thắng.
Và điều các trinh sát mong mỏi nhất đã xuất hiện.
Với việc người này nghe máy đã nhằm khẳng định chị ta và một người phụ nữ tên.
mới chuyển đến sinh sống tại tổ bảy mươi hai khu tám phường cao thắng tp hạ long tp quảng ninh

Lập tức, công an đã có mặt tại nơi Trần Thị Ba cư trú.
Nhiều người sống xung quanh cho biết chị ta mới chuyển tới đây một thời gian ngắn.
Người phụ nữ này rất ít tiếp xúc với hàng xóm nên không ai thực sự hiểu rõ về hoàn cảnh cũng như công việc của chị.

Tung bí ẩn của Trần Thị Ba khiến cơ quan công an nghi.
Ngờ chị ta có vai trò chủ đạo trong các hoạt động của nhóm phụ nữ tại căn hộ 501.
Nhận định như vậy, nhưng vấn đề then chốt lúc này là phải thu thập được thêm các tài liệu chứng minh vai trò cầm đầu của Trần Thị Ba.
Đặc biệt phải chứng minh được yếu tố thương mại trong hoạt động mang thai của nhóm người này.
Đây chính là yếu tố cần phải có để kết tội đối tượng sau này.
Điều kiện mà để chứng minh được các đối tượng phạm tội là mình phải chứng minh được là các đối tượng khi tổ chức cho những người phụ nữ mang thai hộ này.
Họ phải được kiếm được lợi nhuận.
Bằng chứng, những chứng cứ thu thập là họ đã giao dịch chuyển tiền với nhau.
Hoặc là những cái lợi ích vật chất khác.
Tại cuộc họp toàn đơn vị ngay sau đó.
Có nhiều ý kiến cho rằng.
Nên triển khai phương án bất ngờ kiểm tra hành chính.
Kết hợp khám xét căn hộ 501.
Để nhanh chóng giải mã những bí ẩn đang tồn đọng trong căn phòng này.
Sau khi phân tích tình hình.
Và dự đoán về quy mô hoạt động của nhóm đối tượng.
Chỉ huy công an phường Cao Thắng cho rằng.
Tạm thời chưa thực hiện phương án này.
Vì nếu không sẽ bứt dây động rừng.
Và con thú lớn nhất có thể sẽ cao chạy xa bay.
Công an phường Cao Thắng quyết định.
Việc kiểm tra hành chính căn hộ 505.
Phải được tiến hành song song với việc.
Bắt khẩn cấp và khám xét nhà của Trần Thị Ba.
Như vậy sẽ đảm bảo được việc thu thập các tài liệu liên quan.
Và tránh được việc đối tượng bỏ trốn.
Để thực hiện kế hoạch.
Cần huy động thêm lực lượng.
Do vậy, công an phường Cao Thắng.
Đã báo cáo lên công an thành phố Hạ Long.
Đề nghị phối hợp điều tra làm sáng tỏ vụ việc.
Sau khi tập trung lực lượng.
Chỉ huy lực lượng.
Điều tra quyết định.
Thời điểm đánh án là sáng ngày 7 tháng 8 năm 2019.
Theo đó, một tổ công tác nhận nhiệm vụ.
Bảo vệ vòng ngoài chung cư Cao Thắng.
Để đảm bảo cho tuyến 2 tiến hành kiểm tra hành chính.
Khám xét bên trong căn hộ 501.
Tổ thứ hai sẽ áp sát khu vực xung quanh nhà Trần Thị Ba.
Tổ thứ ba được trao nhiệm vụ.
Tiếp cận đối tượng.
Đồng thời tiến hành khám xét nhà.
Khi các tổ công tác đang vào vị trí.
Thì bất ngờ đối tượng được xác định là Trần Thị Ba.
Lại đột ngột rời khỏi nhà.
Không nao núng.
Lực lượng phá án lập tức thay đổi kế hoạch tác chiến.
Phát hiện đối tượng tham gia giao thông.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Cơ quan điều tra quyết định cho triển khai nhanh một tình huống nghiệp vụ.
Sau khi lực lượng cảnh sát giao thông.
Yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra giấy tờ.
Thì ngay lập tức các trinh sát đã áp sát.
Đề nghị Trần Thị Ba về cơ quan công an.
Để làm sáng tỏ một số nghi vấn.
Liên quan đến các hoạt động tổ chức mang thai.
Vì mục đích thương mại.
Cùng lúc với thời điểm áp giải đối tượng Trần Thị Ba.
Cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra hành chính.
tại căn hộ năm trăm linh một
Và thu giữ được một số tài liệu quan trọng.
Hữu ích đối với vụ án.
Qua kiểm tra là có 3 người đang có.
Liệu là bụng to để có dấu hiệu là đang mang thai.
Thì lúc kiểm tra thì các.
Người phụ nữ trên là có kiểu bối rối.
Quấy rối và thường trốn ở trong phòng.
Và không ra ngoài.
Không ra ngoài, xong rồi cơ quan công an yêu cầu.
Thì mọi người, số người phụ nữ trên mới ra ngoài.
Ra ngoài để làm việc.
Và lúc thì khai báo hỏi mục đích về thời gian.
Lý do để đến đây để làm gì?
Thì những người phụ nữ khai báo quanh co.
Không nói ra ai là chủ.
Chỉ nói là một người bạn đứng ra.
Để thuê phòng cho.
Từ đó là mời tất cả những người trên.
Về trụ sở công an để làm rõ.
Kiểm tra nơi trú ngụ của một số phụ nữ này.
Các anh công an thu được một số hợp đồng lao động.
Trong đó thể hiện.
Trần Thị Ba là người đứng ra thuê.
Số phụ nữ này mang thai hộ.
Bằng phương pháp cấy ghép phôi thai.
Người mang thai hộ sẽ nhận được một khoản tiền.
Từ 250 triệu đến 300 triệu đồng.
Lúc này tại cơ quan công an.
Trần Thị Ba không thừa nhận hành vi.
Chị ta chỉ khai thuê căn nhà 5.
Giúp số phụ nữ trên. Ngay từ ban đầu chúng tôi tiếp cận đối tượng Ba, chúng tôi cũng đã trao đổi thông tin, cũng hỏi.
Xem là lý do vì sao lại cho thuê cái căn hộ này, cho thuê và cho số phụ nữ trên ở nhờ, thì ba chỉ nói là đây là cho ở nhờ thôi, chứ còn cái nhóm này là toàn bạn bè quen biết.
Gọi nhau đến ở chứ không, bà không thừa nhận cái hành vi tổ chức mang thai hộ.
Dù Trần Thị Ba quanh co chối tội.
Nhưng chính những bản hợp đồng.
Cơ quan công an thu giữ.
Tại căn hộ số 501.
Đã tố cáo vai trò cầm đầu tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại của chị ta.
Từ những tài liệu quan trọng trên.
Cơ quan công an đã có cơ sở.
Để ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trần Thị Ba. Khó khăn vướng mắc nhất là cái bây giờ làm sao để thu thập cái tài liệu để chứng minh được cái việc đó. Vì sao? Vì cái việc mang thai hộ chỉ là thỏa thuận giữa.
Tổ chức và cái đối tượng mang thai hộ thôi, chứ còn ngoài ra thỏa thuận nó có thể hiện bằng toàn, nó không thể hiện bằng.
Chúng tôi để phục vụ cho cái việc điều tra vụ án. Cũng với phương pháp vận động thuyết phục.
Bước đầu, 8 phụ nữ bị phát hiện tại căn hộ 501 đã thừa nhận.
Tham gia mang thai hộ theo gợi ý của Trần Thị Ba.
Tổng hợp những tài liệu thu thập được.
Cho tới lúc này, cơ quan điều tra khẳng định.
Trần Thị Ba có hành vi tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại.
Những tài liệu trên cũng được sử dụng để đấu tranh với Trần Thị Ba.
Sau thời gian khai báo quanh co, cuối cùng.
Trước hàng loạt những tài liệu và lập luận đanh thép của điều tra viên.
Trần Thị Ba buộc phải cúi đầu thừa nhận.
hành vi tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại
Ba khai báo do có thời gian dài sinh sống bên Trung Quốc.
Có thể nói được tiếng Trung và đặc biệt có gần 3 năm làm điều dưỡng.
Tại một bệnh viện ở Thâm Quyến.
Nên có quen với một bác sĩ người Trung Quốc tên Lý Thanh Vân.
Tầm tầm giữa tháng 11 gì đấy của năm 2010.
Thì bác sĩ có gọi em lên phòng làm việc.
Và gặp mặt vào buổi chiều tối trước khi bác sĩ tan ca.
Thì có nói về vấn đề là muốn hỗ.
Giúp đỡ những cái gia đình hiếm muộn mà không có con ấy.
Thì họ làm thụ tinh ống nghiệm và muốn tìm kiếm những người phụ nữ.
Chấp nhận hy sinh để có thể giúp đỡ họ nuôi dưỡng cái phôi thai.
Thì bắt đầu khi biết thì em chỉ biết được là đấy là một cái công việc nhân đạo.
Thì sau khi em đồng ý thì bác sĩ Thanh Vân đã lập một cái nhóm ở trên WeChat ấy.
Ở Trung Quốc thì người ta dùng WeChat.
Thì lập một cái nhóm WeChat thì đã có 5 người, 5 6 người gì đấy.
Trong đó là có các bác sĩ và một bạn tên là Ali Lan.
Ở bên Cam và bên Thái Lan.
Các bác sĩ làm việc trực tiếp trong cái bệnh viện hiếm muộn mà thụ tinh ống nghiệm bên đấy.
Quy định của nước Trung Quốc là chỉ mỗi cặp vợ chồng chỉ được sinh nở một lần.
Về cái việc một lần thì có thể là đa số là sẽ là một con.
Nên là họ cần có những cái có điều kiện kinh tế.
Họ muốn có thêm một thành viên nữa.
Thì nó xảy ra việc là nó muốn gọi là lách cái quy định của pháp luật.
Nước Trung Quốc để tìm cách để có thêm những này thì nguồn cung cấp như thế.
Nhưng mà do cái giá cả thị trường của người bên Trung Quốc nó quá cao.
Thì họ cần những người phụ nữ khỏe mạnh ở các đất nước khác.
trong đó đất nước việt nam mình
Đấy là những người phụ nữ khỏe mạnh để mang thai.
Để giúp họ có thêm thành viên trong gia đình.
Trong năm 2017, Trần Thị Ba nhiều lần xuất cảnh sang Campuchia và Thái Lan.
Tại những nước này, ba được một phụ nữ tên Alian.
Quốc tịch Myanmar.
Không rõ địa chỉ cụ thể.
Đón và bàn bạc phương thức tìm những người phụ nữ Việt Nam.
Đồng ý mang thai hộ.
Sau đó sẽ đưa sang Campuchia để cấy phôi thai.
Cứ mỗi người ba giới thiệu thành công và sinh nở.
sẽ nhận trả công là ba mươi triệu đồng
người mang thai hộ là một người phụ nữ khỏe mạnh
Người mang thai hộ sẽ nhận được số tiền là 270 triệu.
Nếu sinh đôi, người mang thai sẽ được nhận thêm 100 triệu đồng.
Sinh mổ được bồi dưỡng thêm 30 triệu đồng.
Số tiền trên được chi trả chia thành 3 giai đoạn.
Sau khi cấy phôi thành công.
Trước và sau khi sinh con.
Ngoài ra, trong một năm thực hiện hợp đồng.
Người mang thai hộ sẽ được hỗ trợ chỗ ở.
Và 5 triệu đồng một tháng tiền sinh hoạt.
Yêu cầu bắt buộc đối với người mang thai hộ là phải trẻ, khỏe, không mắc các bệnh truyền nhiễm.
Hình thức ưa nhìn, từng có kinh nghiệm sinh nở, có giấy tờ tùy thân.
Người đồng ý mang thai hộ cũng phải đồng ý cấy ghép phôi thai tại Campuchia hoặc Thái Lan.
Dưỡng thai tại Việt Nam và sinh nở giao trẻ tại Trung Quốc.
Trần Thị Ba lý giải việc tổ chức mang thai hộ phải được thực hiện ở nhiều quốc gia.
Là bởi quy định mỗi phụ nữ của nước này chỉ được sinh nở một lần.
Nhưng nhiều gia đình lại mong muốn có nhiều hơn số con mà nhà nước cho phép.
Nên họ lách luật bằng cách thuê phụ nữ ở các quốc gia có thu nhập thấp, mang thai và sinh con.
Việt Nam giám sát chặt.
Chẽ việc cấy phôi thai nên các đối tượng thường chọn Campuchia hoặc Thái Lan để tiến hành cấy phôi.
Sau khi đã thụ thai, người mang thai hộ sẽ về Việt Nam tập trung tại Quảng Ninh để nuôi dưỡng bào thai.
Vì tỉnh này có đường biên giới giáp ranh Trung Quốc, thuận tiện cho việc đưa người sang đó sinh nở và giao con.
Sau khi thống nhất phương thức thực hiện, thì Trần Thị Ba không liên lạc với bác sĩ Lý Thanh Vân, người Trung Quốc nữa.
Mà làm việc dưới sự chỉ đạo của Alian qua mạng WeChat.
Về Việt Nam, Trần Thị Ba lập Facebook, Zalo lấy tên Thanh Tâm.
Sau đó truy cập vào các nhóm mang thai hộ và tìm người mang thai hộ để tuyển mộ phụ nữ mang thai.
Thời gian này, Trần Thị Ba đã kết nối với Vũ Thị Nga Linh ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Và nhờ chị này tìm kiếm người mang thai hộ.
Tiền công cho mỗi ca giới thiệu là 5 triệu đồng.
Với chiêu bài nhà hảo tâm, muốn chia sẻ, giúp đỡ những bà mẹ đơn thân, chị em phụ nữ có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Muốn thay đổi cuộc sống, thay đổi số phận chỉ sau 9 tháng 10 ngày.
Trần Thị Ba và Vũ Nga Linh đã lôi kéo dụ dỗ hàng chục người phụ nữ tham gia vào đường dây này.
Ba và Linh cũng không quên trấn an số phụ nữ này rằng.
Việc mang thai hộ vì mục đích nhân đạo, giúp đỡ các gia đình hiếm muộn.
Cái đối tượng mà tổ chức cái nhóm này tuy nói ra là.
Vì mục đích nhân đạo, nhưng mà bản chất cuối cùng là sau đó các đối tượng gặp nhau và đều thỏa thuận liên quan đến vấn đề thương mại hết.
Rõ ràng là đây không phải là muối nhân đạo.
Tôi cho rằng đây chỉ là cái hành vi đối tượng mà muốn che đậy cái hành vi mua bán thôi.
Cứ như vậy, từ năm 2018 đến tháng 7 năm 2019.
Vũ Nga Linh và Trần Thị Ba đã tuyển mộ được hàng chục phụ nữ.
Số người này sau đó tập trung về Hạ Long, Quảng Ninh.
Rồi được Ba hoặc Linh tổ chức đưa đi khám sàng lọc tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Sau khi có kết quả, một số phụ nữ không đủ điều kiện sức khỏe sẽ bị loại.
Những người đặt yêu cầu sẽ được Trần Thị Ba tập hợp danh sách.
Rồi chuyển qua cho Alian bên Campuchia.
Sau khi Alian sắp xếp được lịch cấy phôi thai.
Thì Trần Thị Ba sẽ đặt vé máy bay cho số phụ nữ đồng ý mang thai bay qua Campuchia.
Tại đây, người của Allianz sẽ đón những người phụ nữ này tại các cơ sở y tế.
Trước khi tiến hành cấy phôi thai, họ sẽ phải trải qua một đợt thăm khám sàng lọc nữa.
Nếu đủ tiêu chuẩn mới tiến hành cấy ghép phôi thai.
Số chưa đạt yêu cầu sẽ trở lại Việt Nam chờ đến chu kỳ kế tiếp.
Sau khi đã cấy phôi, người mang thai hộ bị giữ lại Campuchia hoặc Thái Lan trong 2 tuần để theo dõi.
Khi các chỉ số đạt mức an toàn.
Thì họ sẽ được đưa trở lại Việt Nam để dưỡng thai, chờ ngày sinh nở.
Tại Việt Nam, Trần Thị Ba có trách nhiệm quản lý số phụ nữ này.
Thuê địa điểm cho họ tạm trú.
Tổ chức khám thai định kỳ, cung cấp lương thực, thuốc men trong suốt quá trình mang thai.
Trong quá trình nuôi dưỡng, dưỡng thai tại Việt Nam.
Thì toàn bộ chi phí này là sẽ do đối tượng Trần Thị Ba chi trả.
Và như bị can chi sẽ nói, bị can Ba nói là số tiền này được cái đối tượng ở bên người Campuchia.
Đấy là sẽ trả trực tiếp cho.
qua đối tượng trần thị ba
Qua các tài khoản trung gian.
Việc khó khăn bây giờ là những cái số tài khoản này.
Thì là cũng có những số tài khoản của nước ngoài.
Cho nên mình không thể xác minh được triệt để.
Cơ quan điều tra cũng đã thu thập được những cái tài liệu.
Do các đối tượng ở nước ngoài chuyển tiền cho đối tượng ba.
Qua tài khoản hoặc là chuyển tay trực tiếp.
Cơ quan điều tra cũng đã thu thập những tài liệu.
Và đã chứng minh được những cái việc đối tượng Ba thu lợi bất chính.
Từ cái việc mà tổ chức cho những người phụ nữ kia mang thai hộ.
Khi thai kỳ đến tuần thứ 35.
Người mang thai hộ sẽ được nhóm của ba sắp xếp qua Trung Quốc.
bằng đường tiểu ngạch.
Sang tới bên kia biên giới.
Thai phụ sẽ được phía tổ chức bên Trung Quốc.
Đón rồi đưa thẳng đến nhà trọ.
Rồi giam giữ ở đây chờ ngày sinh.
Khi những người thuê mang thai chọn được ngày giờ như ý.
Thì thai phụ sẽ được bí mật đưa tới các cơ sở y tế tư nhân.
Để tiến hành mổ sinh con.
Sau khi sinh.
Người mang thai hộ sẽ lập tức bị cách ly hoàn toàn khỏi đứa trẻ.
Điểm đến tiếp theo của những em bé sơ sinh này.
Thì người mang thai hộ và Trần Thị Ba không được biết.

Người mang thai hộ sẽ được đưa tới biên giới để quay lại Việt Nam.
Bằng đường tiểu ngạch.
Rồi sau đó tìm gặp Trần Thị Ba.
Để nhận nốt số tiền còn lại.
Và kết thúc hợp đồng.
Chúng tạo nên một cái đường dây khép kín.
Mỗi một đối tượng.
Thì thực hiện.
Cái vai trò của mình ở một giai đoạn khác nhau.
Ví dụ như Trần Thị Ba thì tìm những cái người phụ nữ.
Để tuyển mộ và.
Đề nghị họ mang thai.
Nhưng khi mà.
Campuchia hoặc là Thái Lan để mang thai.
Thì lại là một cái đối tượng khác.
Khi mà đưa những người phụ nữ này sang Trung Quốc để đẻ.
Thì cũng là một người khác ở bên Trung Quốc.
Tức là mỗi một cái đối tượng.
Chúng phân ra một cái vai trò khác nhau trong cái vụ án này.
Trần Thị Ba này.
Chỉ biết Ali Lan, nhưng Ali Lan có thể nhiều Trần Thị Ba khác.
Trong đất nước Việt Nam này.
Nhưng bản thân Trần Thị Ba cũng không thể biết những Trần Thị Ba khác.
Trong đường dây của Lilian này.
Tại vì đấy, bây giờ loại tội phạm bây giờ nó.
Thực hiện rất là tinh vi là như thế.
Họ đến giai đoạn nào.
Họ cắt đuôi ra là đánh luôn.
Trần Thị Ba có thể kể.
Vanh vách số tiền mà người mang thai hộ được nhận.
Cũng như lý lẽ nhân đạo của chị ta.
Trước các câu hỏi liên quan đến sinh mạng của người mang thai hộ.
Và ai sẽ chịu trách nhiệm?
Nếu trong quá trình mang thai.
Đặc biệt là khi sinh nở bên Trung Quốc.
Thai phụ không may gặp phải những biến chứng nguy hiểm.
Đến tính mạng.
Thì Trần Thị Ba chỉ biết cười trừ.
Từ câu trả lời của Trần Thị Ba.
Đến các nội dung ghi trong hợp đồng mang thai hộ.
Có thể thấy.
Không có một điều khoản nào thể hiện trách nhiệm.
Của những kẻ tổ chức.
Với những nguy hiểm mà người mang thai hộ.
không may gặp phải những biến chứng nguy hiểm
Trong quá trình thực hiện thỏa thuận.
Vậy mà mỗi ngày trôi qua.
Vẫn không ít phụ nữ đem cả tính mạng của mình.
Để đánh cược với những lời hứa hẹn.
Về một khoản lợi nhuận lớn.
Từ những kẻ tổ chức mang thai hộ.
Dù may mắn vẫn giữ được mạng sống.
Và kiếm được một ít tiền.
Thì những người mang thai hộ.
Vẫn phải đối diện với không ít bi kịch.
Nghe theo lời đường mật.
Của một số đối tượng trong đường dây mang thai hộ.
Người phụ nữ này đã đồng ý.
Ký vào bản hợp đồng với hy vọng.
Kiếm được một khoản tiền để trang trải cuộc sống.
Lo cho tương lai của các con.
Nhưng oái oăm thay.
Sau lần mang thai hộ bên Trung Quốc trở về.
Chị dù đã rất cố gắng.
Vẫn chưa thể có được đứa con của chính mình.
Tổng hợp các tài liệu thu thập được.
Kết hợp với lời nhận tội của Trần Thị Ba.
Vũ Nga Linh và lời khai.
Của những người phụ nữ đã tham gia vào tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại của Trần Thị.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã hoàn thiện hồ sơ.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân.
Truy tố Trần Thị Ba, Vũ Nga Linh.
Về tội danh tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Em mong rằng là mọi người sẽ suy nghĩ kỹ càng hơn khi mà quyết định làm một.
mang mắt cái tội nghị này
Lên những cái con đường sai lầm, vi phạm pháp luật.
Hiện tại, pháp luật nước ta chưa có quy định xử lý.
Đối với những người phụ nữ mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Nên 8 người phụ nữ mang thai hộ trong vụ án của Trần Thị Ba.
Không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã bàn giao số phụ nữ này.
Về chính quyền địa phương nơi họ cư trú.
công an tỉnh quảng ninh đã bàn giao số phụ nữ này

Thực ra đất nước Việt Nam.
Chỉ là nơi để.
Nuôi dưỡng thôi.
Các đối tượng mà cấy thai bên Campuchia.
Hay là những bệnh viện.
Để sinh nở, những người phụ nữ sinh nở bên Trung Quốc.
Thì nên là đang gặp khó khăn trong quá trình điều tra.
Mở rộng các vụ án.
Những đối tượng liên quan.
Mình chỉ làm rõ được đối tượng, tìm kiếm.
Rồi tổ chức đi mang thai.
Của đất nước Việt Nam mình thôi.
Những cái người đứng vai trò bên nước các nước bạn.
Thì mình không làm được.
Thì vì họ.
Mặc dù ví dụ trong vụ án này.
Trần Thị Ba nó chỉ biết được một đối tượng.
Ở bên Campuchia thôi.
Chứ còn người bên Trung Quốc là ai thì cũng không biết.
Và bản thân những người phụ nữ mang thai này.
Cũng chỉ biết đối tượng Trần Thị Ba thôi.
Chứ cũng không thể biết được cái người ở bên Trung Quốc là ai.
Và người bên Campuchia là ai.
Tới đây, các đối tượng sẽ phải nhận về hình phạt thích đáng.
Những người tham gia điều tra khám phá vụ án.
Vẫn trăn trở.
Khôn nguôi về số phận của những đứa trẻ.
Bằng hình thức mang thai hộ.
Liệu rằng chúng có được đến những gia đình?
Cần con cái theo như lời hứa hẹn của đối tượng.
Hay những sinh linh nhỏ bé ấy.
Sẽ được sinh ra nhằm phục vụ.
Cho những mục đích khác.
Không phải đơn thuần là.
Tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại đâu.
Và cái việc mua bán này.
Nó sẽ để lại hậu quả.
Đằng sau đó núp bóng.
Nó có thể là những cái việc mua bán nội tạng.
Dọa người.
Nó nuôi những đứa trẻ đấy.
Sau đó là trưởng thành hoặc như nào đó.
Hoặc là đến một độ đó.
Mổ lấy nội tạng.
Những cái đấy thì thực sự là.
bởi vì những đứa trẻ đó nằm ngoài vòng pháp luật
Không được pháp luật bảo vệ.
Thì chúng ta không thể nào mà phát hiện ra được.
Mối nguy hại của loại tội phạm này.
Chưa dừng lại ở đó.
Số phận của những bào thai.
Đang nằm trong bụng những người mang thai hộ.
Trong vụ án này sẽ đi đâu về đâu?
Khi mà người sẽ sinh ra chúng.
Lại không cùng huyết thống.
Liệu rằng những người phụ nữ.
Lấy lý do vì nghèo khổ cùng cực.
mới phải đi mang thai hộ này.
Có đủ điều kiện vật chất.
Để nuôi dưỡng những đứa trẻ.
Và trên hết, liệu họ có đủ tình yêu thương?
Sự thấu cảm để đồng hành với những đứa bé này.
Trên chặng đường đời phía trước hay không.
Chắc chắn sẽ còn đầy rẫy những khó khăn.
Đó là những câu hỏi.
Không có câu trả lời.
Nhưng có một điều chắc chắn.
Là luật pháp sẽ có chế tài xử lý thật nghiêm khắc.
Đối với các đối tượng tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Có như vậy mới hy vọng đẩy lùi được loại tội phạm này.
Và chấm dứt những bi kịch như trên.
Thưa quý vị và các bạn.
Mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Lớn tới mức có thể phải trả.
Giá bằng chính sinh mạng của người mang thai hộ.
Bên cạnh đó, nó còn để lại rất nhiều hậu quả lâu dài đối với xã hội.
Do đó, mỗi chúng ta.
Đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Hãy cảnh giác và nói không với tội phạm tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Đó là cách để chúng ta bảo vệ sức khỏe.
Tính mạng của mình.
Và những người thân.
Chung tay đẩy lùi loại tội phạm này.
Và góp phần xây dựng một xã hội văn minh, nhân ái.